Chiều 23 tháng 1 tại thành phố Hồ Chí Minh, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và đoàn công tác Trung ương đã đến thăm kiểm tra công tác, chúc Tết cán bộ, chiến sĩ lực lượng vũ trang Quân khu 7 và Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang ghi nhận và biểu dương những chiến công, thành tích xuất sắc mà lực lượng vũ trang Quân khu 7 đã đạt được trong năm qua.
Chủ tịch nước hoan nghênh Bộ Tư lệnh Quân khu 7 đã thực hiện tốt việc thăm và tặng quà Tết cho các đơn vị, địa phương trên tuyến biên giới, biển đảo và các đối tượng chính sách trên địa bàn.
Triển khai nghiêm túc chỉ thị của Bộ Chính trị, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng về công tác sẵn sàng chiến đấu và tổ chức Tết Nguyên đán.
Chủ tịch nước yêu cầu lực lượng vũ trang quân khu 7 làm tốt hơn nữa công tác dự báo, tham mưu chiến dịch, phát hiện sớm, kịp thời tham mưu với Quân ủy Trung ương và Bộ Quốc phòng chỉ đạo xử lý hiệu quả các tình huống xảy ra, tuyệt đối không để bị động, bất ngờ.
Bộ Tư lệnh Quân khu 7 cần tiếp tục làm tốt nhiệm vụ đối ngoại quốc phòng, chủ động thúc đẩy các mối quan hệ, hợp tác với quân đội Hoàng gia Campuchia đi vào chiều sâu, đạt hiệu quả thiết thực.
Đến thăm, kiểm tra công tác và chúc Tết cán bộ chiến sĩ Công an thành phố Hồ Chí Minh, Chủ tịch nước Trần Đại Quang biểu dương cán bộ, chiến sĩ Công an thành phố đã triển khai nghiêm túc chỉ đạo của Trung ương, Bộ Công an về đảm bảo an ninh, an toàn các hoạt động vui xuân đón Tết.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang nêu rõ, Thành phố Hồ Chí Minh là thành phố mở cửa, hội nhập năng động. Vì vậy, Công an thành phố phải nâng cao hiệu quả, hiệu lực quản lý nhà nước về an ninh trật tự, quản lý cư trú, lưu trú, đi cùng với không ngừng cải cách thủ tục hành chính về an ninh trật tự, tạo môi trường thông thoáng phục vụ nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, hội nhập của thành phố.